Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã triệu tập khẩn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng bốn tỉnh bị ảnh hưởng lũ lụt trong đợt lũ vừa qua là Hòa Bình, Yên Bái, Sơn La, Thanh Hóa.
Để họp bàn giải pháp khắc phục hậu quả sau lũ và ổn định cuộc sống cho người dân các tỉnh này.
Tình hình mưa lớn từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 10 vừa qua từ các tỉnh Nghệ An đến các tỉnh Tây Bắc.
Đã gây ra lũ lớn trên một số sông.
Lần đầu tiên Hồ Hòa Bình phải xả khẩn cấp 8 cửa xả với tổng lưu lượng 16.520 m ba trên giây.
Lũ tại sông Hoàng Long, Ninh Bình, sông Cầu Chày, Thanh Hóa vượt lũ lịch sử từ 20 đến 30 cm.
Vị trí đê bị tràn và sự cố, đặc biệt các tuyến đê của Thanh Hóa có nguy cơ cao bị vỡ.
Mưa lũ gây ra lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng tại các tỉnh miền núi, nhất là huyện Tân Lạc, Đà Bắc, Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Riêng đợt mưa lũ đêm ngày mùng 2 rạng sáng ngày mùng 3 tháng 8 và đợt mưa lũ từ ngày mùng 9 đến ngày 12 tháng 10.
Tại bốn tỉnh Hòa Bình, Yên Bái, Sơn La, Thanh Hóa đã có 91 người tử vong và mất tích.
Trên 365 ngôi nhà sập, đổ hoàn toàn, thiệt hại vật chất lên đến 8.500 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao tinh thần chủ động phòng chống lũ lụt.
Của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống lũ lụt, lực lượng quân đội, công an và cả hệ thống chính trị.
Đã vào cuộc nên hạn chế được nhiều thiệt hại về người và của.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng yêu cầu một số cơ quan cần rút kinh nghiệm sâu sắc.

Thủ tướng yêu cầu cần chăm lo cuộc sống cho người dân, bảo đảm cuộc sống cho người dân vùng lũ.
Đối với những tỉnh khó khăn quá cần phải báo cáo kịp thời để bảo đảm cuộc sống cho người dân.
Mọi lực lượng, các lực lượng hỗ trợ dân, hỗ trợ địa phương.
Đặc biệt là chăm sóc, quan tâm đến gia đình bị nạn.
Không để cô đơn mặc cảm, quá khó khăn.
Nhất là đảm bảo lương thực, nước sạch cho người dân. Thủ tướng yêu cầu ngân hàng cần giãn nợ, giảm lãi cho người dân vùng bị thiên tai, chủ động để khắc phục vụ đông xuân, chủ động lo Tết cho người dân vùng bị thiên tai.
Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sớm bảo đảm đủ nguồn giống cây trồng lương thực, rau cho nông dân khôi phục sản xuất, huy động mọi lực lượng dưới sự hỗ trợ của nhà nước, bảo đảm thông suốt giao thông, lưới điện. Bộ Giao thông Vận tải phải bảo đảm thông suốt các quốc lộ, nhất là Hòa Bình, Sơn La. Ngành điện hỗ trợ các địa phương như Hòa Bình, Sơn La, kể cả vấn đề quan trắc lũ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì cùng với Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Trình phương án sửa chữa hồ đập thủy lợi ngay cuối năm nay.
Trước mắt, các ngành địa phương phải rút kinh nghiệm đợt mưa lũ vừa qua để ra soát, kiểm tra, chống mối ở đê.
Củng cố những đoạn sung yếu, nghiên cứu cân đối vốn ngân sách năm 2018 để ưu tiên công tác này.
Bộ Kế hoạch Đầu tư nghiên cứu, chủ động tìm thêm nguồn vốn, làm công tác quy hoạch dân cư và bảo đảm an toàn cho người dân.
Nhất là bảo đảm đất an toàn sản xuất cho dân, kiểm soát hạn chế phá rừng, phá núi, lấy đá gây nguy hiểm.
Nhận diện chủ động những nguy cơ mất an toàn.
Thủ tướng nhất trí sớm tổ chức hội nghị phòng chống thiên tai của Việt Nam.
Các phó thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành phải sâu sát đi kiểm tra việc khắc phục hậu quả thiên tai ở các địa phương.
Thủ tướng khẳng định Trung ương sẽ luôn hỗ trợ để các địa phương sớm khắc phục thiên tai, sớm ổn định đời sống và sản xuất.